Các cơ quan báo chí, truyền thông. Ba nhóm này sẽ do trưởng các đơn vị chịu trách nhiệm duyệt, cấp giấy đi đường theo đúng trường hợp được ra đường. Theo chỉ.

trong đó có hơn bốn năm triệu liều vaccine astrazeneca hơn năm trăm bảy mươi một liều vaccine moderna
ba trăm mười hai năm trăm mười liều vaccine pfizer và năm triệu liều vaccine verocen
tính đến hết ngày ba tháng chín tp hcm đã tiêm sáu ba triệu liều

riêng với vaccine moderna toàn tp hcm đã tiêm sáu trăm hai mươi bốn bốn trăm mười tám liều
bao gồm khối bộ ngành trong đó khối tp hcm tiêm mũi một là năm trăm mười tám tám trăm hai mươi một liều
và mũi hai là năm trăm mười tám tám trăm hai mươi một liều
Chí Minh tiêm mũi 1 là 518.821 liều và mũi 2 là 53.990.
Liều. Như vậy, số người chưa tiêm mũi 2 vaccine Moderna là rất lớn, gần 500.000 liều.
Hiện tại, một số người đang lo lắng Moderna không còn.
Và sợ nếu tiêm trễ sẽ giảm hiệu quả bảo vệ của mũi một.
Tại cuộc họp báo chiều ngày 4 tháng 9, trả lời câu hỏi về việc khi nào Thành phố Hồ Chí Minh.
Triển khai tiêm vaccine Moderna mũi 2 cho người dân.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm.
HCDC cho biết, đến nay, thành phố Hồ Chí Minh chưa nhận được vaccine Moderna.
Để tiêm cho người chưa tiêm mũi hai.
Ngành y tế tp hcm đang tính các giải pháp thay thế phù hợp nguyên tắc về khoa học và chuyên môn.
Theo chuyên gia bệnh truyền nhiễm Trương Hữu Khanh.
Thì sau khi tiêm Moderna mũi 1, chậm nhất tối đa 4 tháng phải tiêm mũi 2.
Nhưng lo nhất là trong thời gian chờ bị nhiễm bệnh.
Về giải pháp, theo bác sĩ Khanh, một số nước trên thế giới khi thiếu vaccine COVID-19.
Đã tiêm trộn Moderna với Pfizer và ngược lại, AstraZeneca tiêm trộn với Pfizer, Moderna.
Tuy nhiên, chưa có nghiên cứu tiêm Pfizer, Moderna mũi 1 dùng AstraZeneca mũi 2.
Theo thông tin từ Sở Y tế tp hcm.
Thành phố vừa được Bộ Y tế phân bổ hơn 1 triệu liều vaccine Pfizer, hơn 500.000 liều.
Và vaccine AstraZeneca và khả năng thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiêm Pfizer mũi 2 cho người đã tiêm Moderna mũi 1.
Thưa quý vị và các bạn.
Sân bay Vân Đồn được chính phủ tin tưởng giao trọng trách đón chuyến bay thí điểm hộ chiếu vaccine đầu tiên.
Những hành khách đầu tiên đến từ Nhật Bản.
Với hành khách đã tiêm 2 mũi vaccine, thực hiện cách ly y tế tập trung 7 ngày.
Đây là chuyến bay đầu tiên áp dụng thí điểm chương trình cách ly y tế 7 ngày của Bộ Y tế.
Toàn bộ hành khách trên chuyến bay cần đáp ứng đủ hai điều kiện.
Thứ nhất, phải tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19.
Liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng tính từ thời điểm nhập cảnh.
Thứ hai, có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ trước khi xuất cảnh.
Và được cơ quan có thẩm quyền của nước sở tại chứng nhận.
Sau khi nhập cảnh tại sân bay Vân Đồn, hành khách đã di chuyển về một khách sạn ở Quảng Ninh.
Thực hiện cách ly y tế tập trung 7 ngày.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 cũng đã được triển khai.
Hành khách hạ cánh xuống sân bay được đo thân nhiệt, khai báo y tế bắt buộc.
và làm thủ tục nhập cảnh, hải quan tại khu vực riêng biệt.
Hành khách cũng được hướng dẫn đeo khẩu trang, giữ khoảng cách an toàn.
Hành lý xách tay và hành lý ký gửi đều được khử trùng bằng chất khử trùng chuyên dụng.
Đồng thời, khu vực nhà ga và luồng di chuyển của khách được phun khử khuẩn, khử trùng.
Cán bộ nhân viên làm việc tại sân bay khi tham gia đón các chuyến bay thí điểm.
Phải tuân thủ tuyệt đối quy tắc phòng dịch như đeo khẩu trang chuyên dụng.
Mặc đồ bảo hộ theo tiêu chuẩn, đảm bảo khoảng cách an toàn với khách hàng.
Và thực hiện khử khuẩn liên tục.
Như vậy, với kinh nghiệm và quy trình an toàn trong việc đón hàng trăm chuyến bay giải cứu.
Trong gần 2 năm qua, sân bay Vân Đồn là nơi đầu tiên được chính phủ tin tưởng.
Giao trọng trách đón các chuyến bay thí điểm cách ly y tế 7 ngày đối với các hành khách đủ điều kiện.
Sau các chuyến bay thí điểm đầu tiên, chính phủ cùng với tỉnh Quảng Ninh sẽ đánh giá.
Rút kinh nghiệm trước khi triển khai rộng.
Dự kiến ngày 12 tháng 9, sân bay Vân Đồn sẽ đón chuyến bay tiếp theo.
Đưa các công dân hồi hương từ Mỹ.
Các nhân viên giao hàng bằng xe hai bánh, shipper chỉ được hoạt động từ 9 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Cụ thể, các nhân viên giao hàng bằng xe hai bánh shipper chỉ được hoạt động từ 9 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Đồng thời, shipper được yêu cầu phải có giấy chứng nhận kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh còn thời hạn theo quy định của ngành y tế.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao công an, Sở Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan.
Trong quá trình triển khai, đảm bảo thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Của Trung ương và thành phố Hà Nội.
Các sở Công Thương, Thông tin và Truyền thông, Nông nghiệp và Phát triển nông thôn yêu cầu các đơn vị.
Doanh nghiệp chịu trách nhiệm đảm bảo nghiêm ngặt các quy định phòng chống dịch với nhân viên giao hàng.
Khi tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa, bưu phẩm, bưu chính.
Thành phố cũng giao Sở Y tế nghiên cứu hướng dẫn quy định, trình tự tổ chức xét nghiệm.
Để làm cơ sở cho các đơn vị chủ động thực hiện.
Trước đó, ngày 24 tháng 7, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các ứng dụng sẽ phải dừng toàn bộ giao hàng.
Cho đến khi có thông báo mới.
Còn nhân viên bưu chính và nhân viên hàng hóa thiết yếu của các siêu thị hoạt động với điều kiện.
Đơn vị quản lý phải chịu trách nhiệm về phòng chống dịch của nhóm này.
Và gửi danh sách đăng ký về Sở Giao thông Vận tải.
Sau đó, sở sẽ chấp thuận qua tin nhắn.
Người được chấp thuận sẽ chụp màn hình tin nhắn của Sở Giao thông Vận tải.
Để cung cấp cho lực lượng kiểm tra khi có yêu cầu.
Theo một số chuyên gia, các nước châu Âu phần nào muốn đáp lại hỗ trợ từ Việt Nam.
Khi COVID-19 bùng phát nghiêm trọng ở các quốc gia châu Âu năm 2020.
Vì vậy mà chính châu Âu là các nước đang viện trợ cho Việt Nam rất nhiều vaccine.
Đức, Italy và Romania.
Là những cái tên mới nhất trong danh sách thành viên Liên minh châu Âu, EU.
Gửi vaccine COVID-19 hỗ trợ Việt Nam ứng phó với đại dịch.
Trước đó, Ba Lan, Cộng hòa Séc, Hungary và Pháp đã có động thái tương tự.
Nếu tính thêm 2,5 triệu liều vaccine AstraZeneca được Đức công bố viện trợ Việt Nam.
Vào ngày 3 tháng 9, tổng lượng vaccine cam kết cung cấp hoặc trao tặng.
Từ các nước EU cho Việt Nam là khoảng 5,1 triệu liều.
Ngoài ra, Việt Nam còn nhận hỗ trợ từ quỹ vaccine COVAX.
Cơ chế có 1/3 vốn hoạt động từ EU.
Theo một số chuyên gia, các nước châu Âu phần nào muốn đáp lại hỗ trợ từ Việt Nam.
Khi Covid-19 bùng phát nghiêm trọng ở các quốc gia châu Âu từ năm 2019.
Và vaccine chưa được nghiên cứu phát triển.
Nhà phân tích cấp cao tại Viện Chính sách Chiến lược Australia Lê Thu Hương.
Lưu ý Việt Nam đã hỗ trợ thiết bị bảo hộ y tế và khẩu trang cho nhiều nước.
Trong những ngày đầu đại dịch khi châu Âu ở tình thế nghiêm trọng hơn.
Tháng 4 năm 2020, Việt Nam hỗ trợ 550.000 khẩu trang cho Pháp.
Đức, Italia, Tây Ban Nha và Anh.
Nhiều hội hữu nghị Việt Nam và người Việt Nam tại châu Âu tích cực tham gia gây quỹ cứu trợ.
Và quyên tặng trang thiết bị y tế ở các nước.
Cộng đồng người Việt hoạt động rất mạnh ở Cộng hòa Séc, Pháp, Đức và Ba Lan.
Cả bốn nước đã viện trợ vaccine COVID-19 cho Việt Nam.
Tuy nhiên, giới quan sát cho rằng hành động của các nước châu Âu không chỉ xuất phát từ tinh thần thiện nguyện.
Nhiều yếu tố thúc đẩy các quốc gia châu Âu, trong đó có lợi ích quốc gia lẫn tinh thần nhân ái.
Viện trợ vaccine COVID-19 cho Việt Nam là phản ứng lý trí, chuyên gia Australia Carter nhận định.
EU sẽ đảm bảo được lợi ích kinh tế nếu Việt Nam hồi phục nhanh chóng.
Và viễn cảnh này không thể thiếu độ bao phủ vaccine COVID-19.
Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ 15 của EU và lớn nhất tại Đông Nam Á.
Các nước châu Âu đã thể hiện rõ mong muốn gia tăng lợi ích kinh tế lẫn địa vị chính trị tại khu vực này.
EU đã ký kết hai thỏa thuận tự do thương mại ở Đông Nam Á với Việt Nam và Singapore.
Thỏa thuận tự do thương mại Việt Nam EU vừa chính thức có.
Hiệu lực từ giữa năm 2000.
Nhiều doanh nghiệp nước ngoài có cơ sở sản xuất tại Việt Nam.
Đang vận động chính phủ các nước viện trợ vaccine.
Qua đó giảm tác động tiêu cực lên chuỗi cung ứng toàn cầu.
Việt Nam còn giữ vị trí then chốt với cục diện địa vị chính trị Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Các nước châu Âu thời gian qua đang gia tăng nỗ lực cải thiện chỗ đứng trong các vấn đề khu vực.
Không chỉ dừng lại với lợi ích kinh tế.
Bằng chứng là Pháp và Đức vừa qua đã diễn tập tự do hàng hải ở Biển Đông.
EU dự kiến công bố sách trắng về chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương trong tháng
9, giữ quan hệ vững mạnh và lâu dài với Việt Nam là chìa khóa cho các kỳ vọng của EU tại khu vực.
Từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 9, tp hcm tiếp tục tiêm mũi 1 cho người dân từ 18 tuổi.
Chưa được tiêm mũi 1 và tiêm mũi 2 cho những người đã được tiêm mũi 1.
Khi đủ thời gian theo từng loại vaccine.
Sau đây là danh mục cụ thể, nếu bạn tiêm mũi 1 thì sẽ biết mũi 2 tiêm vaccine gì.
Ngày 4 tháng 9, Phó Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Hoài Nam ký văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức.
Và các quận huyện, các sở ban ngành và cơ sở y tế trên địa bàn.
Về việc tổ chức tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín lộ trình từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 9.
Ai được tiêm vaccine mũi 2 đến ngày 15 tháng 9.
Sở Y tế đề nghị các đơn vị phối hợp triển khai vaccine theo nguyên tắc chung.
Là tiếp tục tiêm mũi một cho người dân từ 18 tuổi sinh sống trên địa bàn thành phố.
Chưa được tiêm để đảm bảo độ bao phủ vaccine.
Tiêm mũi 2 cho những người đã được tiêm mũi 1 khi đủ thời gian theo từng loại vaccine.
Cụ thể như sau.
Những người đã tiêm mũi một bằng vaccine AstraZeneca.
Trong khoảng thời gian từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 15 tháng 7, từ 8 đến 12 tuần.
Những người đã tiêm mũi một bằng vaccine Moderna.
Trong khoảng thời gian từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 8, 4 tuần.
Những người đã tiêm mũi một bằng vaccine Pfizer.
Trong khoảng thời gian từ ngày 11 đến ngày 25 tháng 8, 3 tuần.
Những người đã tiêm mũi một bằng vaccine Verocell.
trong khoảng thời gian từ ngày mười ba đến ngày hai mươi năm tháng tám ba tuần
Từ 3 đến 4 tuần. Sở Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện đóng vai trò chủ đạo trong việc tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 trên địa bàn, chịu trách nhiệm về việc đảm bảo độ bao phủ vaccine cho người dân địa phương, đặc biệt cho người trên 65 tuổi, người có bệnh nền, lực lượng tuyến đầu chống dịch của địa phương, khẩn trương lập danh sách, duy trì tiêm 200 đến 250 mũi một ngày trên một đội tiêm.
Để lập danh sách những người cần tiêm trong khoảng thời gian từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 9, Sở Y tế thành phố đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện rà soát, lập danh sách người từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn chưa được tiêm mũi 1 để tổ chức tiêm bằng các loại vaccine phù hợp.
Đồng thời lập danh sách người dân sinh sống trên địa bàn đã tiêm mũi 1 để tiêm mũi 2 đúng thời hạn.
Sở Y tế đề nghị địa phương nhập danh sách này vào hệ thống tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, làm cơ sở quản lý đối tượng tiêm, sắp xếp lịch tiêm phù hợp theo từng ngày và thông báo mời người tiêm theo lịch hẹn.
Ngoài ra, tiếp tục cập nhật thông tin đã tiêm mũi 2 trên địa bàn vào hệ thống trên để hoàn chỉnh dữ liệu lịch sử tiêm chủng của người dân.
Các sở, ban, ngành, cơ quan, đơn vị cũng cần chủ động rà soát người lao động thuộc thẩm quyền quản lý chưa được tiêm đầy đủ mũi 1, mũi 2, phối hợp lãnh đạo địa phương để tổ chức tiêm chủng cho người lao động.
Bên cạnh đó, các địa phương cần nhanh chóng tổng hợp số lượng người cần tiêm mũi 1, mũi 2 để Sở Y tế phân bổ vaccine phù hợp.
Đặc biệt, các địa phương cần thông tin phổ biến cho người dân về việc tiêm mũi 1, mũi 2 theo các loại vaccine, vận động người dân tham gia tiêm chủng để được bảo vệ trước đại dịch.
Sở Y tế đề nghị địa phương tiếp tục duy trì và vận hành tốt các điểm tiêm trong và ngoài cơ sở y tế sẵn có, đảm bảo công suất khoảng 200 đến 250 mũi tiêm trên một ngày trên một đội tiêm để hoàn tất việc bao phủ vaccine đúng tiến độ.
Mới đây, mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại hình ảnh ô tô Mazda CX-5 kéo lê chiếc xe.
Trên đường. Công an huyện Đông Anh, Hà Nội cho biết đã tạm giữ đối tượng Đinh Tiến Bắc là người điều khiển xe ô tô gây tai nạn để điều tra.
Theo điều tra, khoảng 17 giờ 30 phút ngày 2 tháng 9, Đinh Tiến Bắc điều khiển xe ô tô Mazda CX-5 biển kiểm soát 30F51211 đi từ xóm Trong, xã Uy Nỗ, huyện Đông Anh đến một chốt cứng bảo vệ vùng xanh.
Thời điểm đó không có người trực, bác điều khiển xe húc văng rào chắn để đi ra đường Cao Lỗ.
Quá trình di chuyển, Bắc tông trúng xe máy.
Do anh Hát sinh năm 1971, trú tại xã Cổ Loa, huyện Đông Anh điều khiển, khiến anh Hát ngã xuống đường, gãy xương bả vai.
Gây tai nạn, Bắc không dừng lại xử lý mà còn tiếp tục nhấn ga bỏ chạy, kéo theo chiếc xe máy của anh Hát nhiều km, tạo thành vệt lửa dài trên đường.
Khi Bắc điều khiển xe đến chốt kiểm soát trên đường Cổ Loa, xã Cổ Loa, huyện Đông Anh, lực lượng chức năng ra hiệu dừng xe để kiểm tra, nhưng đối tượng không chấp hành, tiếp tục húc văng ba re để thông chốt.
Lúc này, chiếc xe máy của ông Hát mới văng khỏi đầu xe ô tô của Bắc.
Một lát sau, Ba điều khiển xe ô tô quay lại chốt và tiếp tục húc văng rào chắn để bỏ chạy.
Trước tình huống gây nguy hiểm cho người dân đi đường, lực lượng chức năng đã phối hợp với người dân truy đuổi đối tượng.
Bắc điều khiển xe chạy với tốc độ rất cao, tới đường 23B thuộc địa phận xã Tiên Dương, huyện Đông Anh thì gây tai nạn do không làm chủ được tay lái.
Chiếc xe Mazda CX-5 đâm vào lề đường và lật nghiêng.
Sau đó, Bắc bị lực lượng chức năng và người dân khống chế đưa về trụ sở công an huyện Đông Anh để làm rõ.
Qua test nhanh, công an huyện Đông Anh xác định Bắc dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu, Bắc khai nhận khoảng 14 giờ ngày 2 tháng 9 năm 2021, Bắc hút một điếu cần sa loại cỏ Việt.
Sau đó lên giường đi ngủ. Khi tỉnh dậy đã ngồi trên xe ô tô bị lật nghiêng tại vệ đường 23B và bị lực lượng chức năng khống chế đưa về trụ sở.
Theo hồ sơ quản lý của cơ quan công an, Bắc là đối tượng đã có tiền án tiền sự.
Bản tin Covid chiều ngày 5 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.